Trong sáng ngày hôm nay ngày 13 tháng 12, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã hội đàm với Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chào mừng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình, phu nhân Bành Lệ Viên.
Và đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Trung Quốc thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tin tưởng tiếp sau chuyến thăm lịch sử đến Trung Quốc.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào cuối năm hai nghìn.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của đồng chí Tập Cận Bình sẽ đưa quan hệ hai đảng, hai nước.
Bước vào giai đoạn phát triển mới, ngày càng tốt đẹp, hiệu quả và bền vững.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, phát triển quan hệ với Trung Quốc.
Luôn là lựa chọn chiến lược, ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình đánh giá cao sự coi trọng của Việt Nam.
Đối với quan hệ Trung Việt, khẳng định Trung Quốc luôn coi Việt Nam.
Là phương hướng ưu tiên trong chính sách ngoại giao láng giềng của Trung Quốc.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh về thành công của cuộc hội đàm giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình với nhiều nhận thức chung quan trọng.
Định vị mới của quan hệ Việt Trung và 6 trụ cột hợp tác được hai tổng bí thư xác lập.
Đã chỉ rõ phương hướng, mở ra giai đoạn hợp tác tốt đẹp giữa hai đảng, hai nước trong thời kỳ mới.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng mong muốn hai bên tăng cường giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm xây dựng và phát triển đất nước, khuyến khích người dân, nhất là thế hệ trẻ, quen nhau, hiểu nhau, thân nhau, góp phần củng cố hơn nữa nền tảng.
Hội cho sự phát triển của quan hệ hai đảng, hai nước.
Ngay sau đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã hội kiến Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiệt liệt chúc mừng và nhấn mạnh chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân lần này.
Thể hiện sự coi trọng của Đảng, Nhà nước Trung Quốc đối với Việt Nam và quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Thủ tướng bày tỏ ấn tượng với những trao đổi thân tình, tin cậy sâu sắc.
Ở tầm cao chiến lược và những nhận thức chung quan trọng mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và Tổng Bí thư Chủ tịch Tập Cận Bình đạt được tại cuộc hội đàm rất thành công ngày 12 tháng 12.
Đặc biệt, hai tổng bí thư đã nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc.
Có ý nghĩa chiến lược.
Thủ tướng khẳng định đây là dấu mốc lịch sử trọng đại, là định hướng quan trọng lâu dài.
Và là động lực mạnh mẽ nâng tầm quan hệ của hai đảng, hai nước trong giai đoạn tới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình chúc mừng những thành tiệu quan trọng.
Mà nhân dân Việt Nam đã đạt được dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đồng thời tin tưởng Việt Nam sẽ thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội lần thứ 13, hiện thực hóa khát vọng đưa Việt Nam trở thành nước phát triển.
Có thu nhập cao vào năm 2045.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã hội kiến Tổng Bí thư Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
trong sáng ngày hôm nay ngày mười ba tháng mười hai
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng trước những thành quả và nhận thức chung quan trọng.
Mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đạt được.
Trong cuộc hội đàm ngày 12 tháng 12.
Nhằm hiện thực hóa nhận thức chung này, Chủ tịch Quốc hội đề xuất Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Trung Quốc.
Duy trì và tăng cường hơn nữa giao lưu, tiếp xúc cấp cao và các cấp các ủy ban chuyên trách.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp trong việc xây dựng hành lang pháp lý.
Và chính sách thông thoáng, thuận lợi.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình nhất trí với đề xuất của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủng hộ nhân đại Trung Quốc tăng cường giao lưu hợp tác với Quốc hội Việt Nam.
Và hoan nghênh Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm Trung Quốc trong năm sau. Trong chiều nay 13 tháng 12.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã có cuộc gặp và giao lưu với nhân sĩ hữu nghị và thế hệ trẻ Việt Trung tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Nhân chuyến thăm, hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc về việc tiếp tục làm sâu sắc.
Và nâng tầm hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.